Bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép xảy ra trên địa bàn huyện Bát Sát.
Tại đồn biên phòng, hai đối tượng Phùng Lờ Mẩy sinh năm 1988, 89.
Không có giấy tờ. Và Phùng Láo Tả sinh năm 1995, đều trú tại xã A Mú Sung, huyện Bát Sát.
Khai nhận đã kết cấu với một số đối tượng là người Trung Quốc.
Để đưa người từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Khi đang thực hiện hành vi thì bị phát hiện bắt giữ.
Theo lời khai, hai đối tượng Mẩy và Tả đã hai lần đưa 23 người vượt biên trái phép thành công.
Với số tiền là 7.250 nhân dân tệ, khoảng hơn 25 triệu đồng, đến lần thứ ba thì bị bắt giữ.
Căn cứ vào kết quả điều tra, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép để tiếp tục đấu tranh xử lý theo quy định của pháp luật.